Thưa quý vị và các bạn, trước tình hình dịch bệnh COVID-19 đang có diễn biến phức tạp như hiện nay.
Nhiều người dân đã có tâm lý e ngại khi đến các siêu thị và chợ dân sinh.
Xuất phát từ thực tế đó, Ban Quản trị Tòa nhà báo Nhân dân đã phối hợp với chính quyền địa phương.
Các cấp hội triển khai mô hình đi chợ hộ giúp cho người dân vừa đảm bảo được nhu cầu sinh hoạt hàng ngày.
Vừa thực hiện có hiệu quả công tác phòng chống dịch bệnh.
Phóng viên antv đã có ghi nhận ngay sau đây.
Và tới đây bản tin kinh tế và tiêu dùng cũng xin để kết thúc. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị trong các bản tin tiếp theo. Rau muống, thịt lợn, thịt gà, các mặt hàng khá đa dạng từ lương thực, thực phẩm, đảm bảo cung ứng những nhu yếu phẩm thiết yếu nhất cho người dân. Tất cả các mặt hàng đều được ban quản trị niêm yết giá công khai trên các trang Zalo, Facebook riêng của tòa nhà. Tình hình bệnh dịch hiện tại là khá là phức tạp. Người dân.
Ở đây là hiện tại là rất là ngại đi chợ, ra chợ và đi chợ là phải cấp phiếu. Đấy, thì là ở đây ban quản trị là có chương trình đi chợ cho các hộ dân.
Và thực phẩm đến tận cửa chung cư và giá cả rất rất rẻ và là nói chung là mọi người dân đây rất là ủng hộ chương trình này.
Mô hình đi chợ hộ là một trong những hoạt động nằm trong chiến dịch phòng chống dịch covid mười chín.
Được ban quản trị tòa nhà triển khai trong thời gian thực hiện giãn cách xã hội.
Với giá bán được niêm yết công khai.
Cư dân chỉ cần đăng ký các mặt hàng cần mua.
Đại diện hội phụ nữ tòa nhà và tổ thực phẩm sẽ tổng hợp đơn và đặt hàng với Hội Nông dân huyện Nghĩa Hưng.
Nguồn thực phẩm thì mình liên hệ với hội nông dân ở Nam Định thì để đảm bảo cái nguồn thực phẩm là sạch, sạch sẽ và nguồn thực phẩm chất lượng.
Về phòng chống dịch thì hiện tại toàn bộ các cái việc giao tiếp thì ban quản trị yêu cầu là giao tiếp online.
Chỉ có một bộ phận cơ hữu là bộ phận mà chia đơn hàng.
Hộ cư dân thì họ hoạt động offline như này.
Sau khi nhu yếu phẩm được chuyển về, sẽ phân chia theo từng đơn, phân chia theo từng tòa.
Sau đó gọi lần lượt từng hộ xuống nhận theo đơn hàng đã đặt trước đó và thanh toán bằng hình thức chuyển khoản.
Chúng tôi cũng đã có những cái hướng dẫn văn bản yêu cầu đối với các tổ đi chợ.
Trước tiên là phải là lựa chọn nhà cung cấp đảm bảo về vệ sinh an toàn.
Thứ hai là rõ nguồn gốc xuất xứ.
Rồi chúng tôi được yêu cầu phải công khai dân chủ về các giá, đơn giá, chất lượng.
Đấy là mặt hàng hàng đầu.
Thứ ba là đảm bảo đối với tổ đi chợ phải đảm bảo 5K.
Ban quản trị đã tổ chức việc đi chợ thay cư dân trong mùa dịch này.
Cũng là chấp hành theo nghị định 16 và 17 của Chính phủ.
Nâng cao tinh thần chống dịch thì ban quản trị đã đứng ra đại diện cho dân để tự đi mua, từ làm sao cho nó đảm bảo cho cái việc chống dịch được tốt nhất.
Giá cả cũng hợp lý nên cư dân rất là nhiệt tình ủng hộ.
Với phương châm không tiếp xúc đông người, hạn chế ra ngoài, nguồn thực phẩm sạch, giá cả hợp lý.
Mô hình đi chợ hộ được xem là một giải pháp sáng tạo, hợp lý.
Giúp kết nối trực tiếp giữa những người cần bán với người dân.
Tuy nhiên, vẫn đảm bảo các quy định chung của công tác phòng chống dịch.